Hưởng ứng lời kêu gọi của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, sáng nay, Đảng ủy tại Campuchia và Công đoàn Đại sứ quán Việt Nam tại Vương quốc Campuchia đã tổ chức quyên góp ủng hộ đồng bào các tỉnh miền Trung nước ta khắc phục hậu quả do thiên tai lũ lụt.
Với truyền thống lá lành đùm lá rách, cán bộ nhân viên đại sứ quán cùng đại diện các doanh nghiệp và cơ quan của Việt Nam đang công tác tại Campuchia đã góp được gần 36.000 đô la Mỹ cùng một số tiền Việt Nam gửi về hỗ trợ đồng bào miền Trung.